Khu vực từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi. Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh. Do có mưa nên trong ngày mai tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nền nhiệt phổ biến trong khoảng 29 đến 32 độ. Nắng nóng tại khu vực miền núi Bắc Trung Bộ cũng dịu dần. Khối khí lạnh cuối mùa có cường độ không quá mạnh nên ít ảnh hưởng đến khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận.
Thời tiết tại đây duy trì trạng thái tốt, mưa rào và rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi với lượng không lớn và nhanh chấm dứt.
Ban ngày trời mỏng mây hơn và nắng cũng xuất hiện đồng đều, nhiệt độ tăng lên ngưỡng 33 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu tác động chủ yếu của lưỡi áp cao cận nhiệt đới trên cao có cường độ suy yếu đang rút dần sang phía đông.
Ban ngày trời có nắng nhiều với mức nhiệt cao.
Trong khoảng 32 ba mươi năm độ đối với khu vực Tây Nguyên và 33 ba mươi sáu độ đối với các tỉnh thành ở Nam Bộ.
Nắng nóng xuất hiện cục bộ ở diện vài nơi.
Tuy nhiên, rãnh áp thấp gây thời tiết xấu hoạt động ở 5 đến 7 độ vị Bắc đang có xu hướng mạnh dần lên.
Sẽ khiến cho hai khu vực này vào khoảng chiều tối và đêm sẽ có mưa rào cũng như là có rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng đi kèm cả thời tiết nguy hiểm như tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, dưới tác động của lưỡi áp cao.
Có cường độ yếu, khu vực Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Sang đến ngày mai gió chuyển hướng đông đến đông bắc cấp 4.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4.
Mưa rào và rông chỉ diễn ra ở diện một vài nơi.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm huyện đảo Trường Sa do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên thịnh hành đới gió đông cấp 3, cấp.
Khu vực có mưa rào và có rông rải rác khiến cho tầm nhìn xa.
Giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.